Trị, dự kiến giá bán một hộp thuốc sản xuất trong nước chỉ dưới 300.000 đồng, thấp hơn nhiều giá thuốc trôi nổi trên thị trường. Ngày 17 tháng 2, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế có quyết định cấp số đăng ký lưu hành cho 3 thuốc chứa hoạt chất Molnupiravir sản xuất trong nước.
Cụ thể gồm Monravir 400 của công ty cổ phần dược phẩm Boston Việt Nam, Monavir của công ty cổ phần hóa dược phẩm Mekophar.
Và thuốc Monopiravir Stella 400 mg của công ty trách nhiệm hữu hạn liên doanh Stella Farm.
Theo các chuyên gia, việc có ba thuốc chứa hoạt chất Monupiravir sản xuất trong nước được cấp giấy phép lưu hành.
Trong thời hạn 3 năm đã giúp người mắc COVID-19 mức độ nhẹ và vừa có thêm cơ hội lựa chọn thuốc điều trị.
Trao đổi với phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết.
Dự kiến trong tuần tới, Bộ Y tế sẽ họp với ba doanh nghiệp trên về quá trình cung ứng, sử dụng, chất lượng và giá cả.
Về nguyên tắc, ba thuốc chữa hoạt chất Monopiravir được cấp phép khẩn cấp để điều trị miễn phí cho người dân.
Đồng thời Bộ Y tế sẽ báo cáo cho Thủ tướng xin ý kiến.
Ngoài phần điều trị miễn phí ở cơ sở, có thể cho bán tại các cơ sở đăng ký kinh doanh về thuốc.
Việc này nhằm để người dân khi là F có thể chủ động mua về điều trị tại nhà theo đơn của bác sĩ kê.
Về công suất sản xuất của các đơn vị vừa được cấp phép sản xuất thuốc chứa hoạt chất Monopiravir.
Các chuyên gia cho biết còn liên quan tới nguồn nguyên liệu, nhu cầu thị trường.
Tuy nhiên, một trong ba nhà sản xuất từ cuối tháng 12 năm 2021 đã tiếp nhận 1 tấn nguyên liệu.
Để điều chế 4,75 triệu viên thuốc chứa hoạt chất Monupiravir.
Về giá bán lẻ, được biết trong tuần tới, các công ty sẽ kê khai về cơ cấu giá thành, cách tính giá tới Cục Quản lý Dược phẩm.
Đây là khâu quan trọng để thuốc có thể được tham gia đấu thầu vào cơ sở y tế.
Tuy nhiên, theo nhiều thông tin từ công ty sản xuất thuốc thì dự kiến giá bán khoảng dưới 300.000 đồng một hộp.
Thậm chí có thể hơn nếu sản xuất với số lượng lớn.
Hiện nay, thuốc Monopiravir đang được phát miễn.
Phí theo chương trình thí điểm điều trị sử dụng thuốc kháng virus Monopiravir.
Có kiểm soát cho các trường hợp mắc COVID-19 thể nhẹ, thể không triệu chứng.
Ngoài ra, các nguồn trôi nổi chợ đen cũng bán thuốc này với nhiều mức giá khác nhau, khoảng trên dưới 2 triệu đồng một hộp.
Có thời điểm, trên mạng xã hội rao bán với mức giá từ 4 đến 5 triệu đồng một hộp.
Dùng thuốc chứa hoạt chất Monopiravir như thế nào?
Theo Bộ Y tế, ba loại thuốc sản xuất trong nước có thành phần hoạt chất.
Monopiravir được chỉ định điều trị COVID-19 mức độ nhẹ đến trung bình ở người trưởng thành dương tính với xét nghiệm.
Chẩn đoán SARS-CoV-2 và có ít nhất một yếu tố nguy cơ làm bệnh tiến triển nặng.
Về liều dùng, liều khuyến cáo cho người trưởng thành là uống 800 mg Monopiravir mỗi 12 giờ trong vòng 5 ngày.
Độ an toàn và hiệu quả của Monopiravir khi sử dụng trong khoảng thời gian dài hơn 5 ngày chưa được xác định.
Nên uống Monupiravir sớm nhất có thể sau khi được chẩn đoán mắc COVID-19.
Và trong vòng 5 ngày kể từ khi khởi phát triệu chứng.
Nếu quên một liều trong vòng 10 giờ so với thời điểm cần sử dụng thuốc.
Bệnh nhân nên uống ngay khi có thể và tiếp tục uống theo chế độ liều thông thường.
Nếu quá 10 giờ, bệnh nhân không nên uống lại liều đã quên mà cần uống liều kế tiếp theo lịch trình.
Không dùng gấp đôi liều để bù lại liều đã quên.
Về giới hạn sử dụng, không được sử dụng Monupiravir quá 5 ngày liên tiếp.
Không sử dụng Monupiravir để dự phòng.
Hay sau phơi nhiễm.
Không sử dụng để điều trị khởi đầu cho bệnh nhân cần nhập viện do covid mười chín.
Do chưa ghi nhận lợi ích của Monopiravir khi khởi đầu sử dụng ở đối tượng này.
Các bệnh nhân đã được sử dụng Monupiravir trước khi nhập viện.
Có thể tiếp tục sử dụng thuốc cho đủ liệu trình điều trị.
Về cách dùng.
Dùng đường uống, có thể cùng hoặc không cùng thức ăn.
Nên uống nguyên viên thuốc với đủ lượng nước khoảng một cốc nước.
Người cao tuổi không cần điều chỉnh liều Monopiravir theo tuổi.
Người bị suy thận, suy gan, không cần điều chỉnh liều Monupiravir ở người suy thận.
Đối tượng tuyệt đối không sử dụng Monopiravir.
Tại phiên họp trước khi cấp phép cho Monupiravir tại Việt Nam của Hội đồng tư vấn cấp giấy đăng ký lưu hành thuốc.
Bộ Y tế. Các thành viên hội đồng đã thống nhất về cảnh báo thận trọng khi dùng thuốc.
Đối với phụ nữ có thai và cho con bú.
Monupiravir không được khuyến cáo sử dụng trong thời gian mang thai.
Phụ nữ có khả năng mang thai nên sử dụng biện pháp.
Tránh thai hiệu quả trong thời gian điều trị và trong 4 ngày sau liều Monopiravir cuối cùng.
Dựa trên khả năng xảy ra các phản ứng có hại cho trẻ sơ sinh từ Monupiravir.
Không khuyến cáo cho con bú trong thời gian điều trị và trong 4 ngày sau liều Monopiravir cuối cùng.
Đối với trẻ em và thanh thiếu niên.
Monupiravir không được phép sử dụng cho bệnh nhân dưới 18 tuổi vì có thể ảnh hưởng đến sự phát triển của xương và sụn.
Đối với nam giới, Monopiravir có thể ảnh hưởng đến tinh trùng.
Mặc dù rủi ro được coi là thấp, vì vậy nam giới hoạt động tình dục với phụ nữ.
Có khả năng sinh đẻ nên sử dụng một phương pháp tránh thai tin cậy trong thời gian điều trị.
Và ít nhất là 3 tháng sau liều Monopiravir cuối cùng.
Để đảm bảo an toàn, hiệu quả, chỉ sử dụng thuốc Monupiravir khi có đơn của bác sĩ.
Theo đúng chỉ định. Các giới hạn sử dụng, các cảnh báo, thận trọng của thuốc.
Không tự ý mua và sử dụng thuốc Monupiravir trôi nổi không rõ nguồn gốc xuất xứ trên thị trường.
Trong quá trình sử dụng thuốc Monopiravir, nếu gặp phải bất kỳ phản ứng có hại nào của thuốc.
Cần thông báo ngay cho bác sĩ để được tư vấn và xử lý kịp thời.
Trên cơ sở những kết quả nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng thuốc Monupiravir trong điều trị COVID-19.
Đã công bố trên thế giới cho kết quả khả quan về tính an toàn, khả năng dung nạp.
Đặc biệt giảm tải lượng virus rõ rệt ở bệnh nhân thể nhẹ và vừa sau 5 ngày điều trị.
Giảm tỷ lệ nhập viện, hiệu quả rõ rệt về giảm tải lượng virus.
Giảm lây lan, giảm chuyển nặng, rút ngắn thời gian điều trị bệnh nhân COVID-19.
Đặc biệt là giảm tử vong.
Như vậy với mức giá dưới 300.000 đồng là mức hợp lý cho người dân Việt Nam yên tâm sử dụng.
Giảm triệu chứng của COVID.
Đây cũng là cách bình ổn giá, không để xảy ra tình trạng đầu cơ.
Tích trữ thuốc, làm loạn thị trường thuốc Việt Nam.
Thông tin vừa rồi cũng khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.